xa ngoài này nhưng mà đúng ra
Vũ trang khác tiếp quản thủ đô an toàn.
Không đổ máu, đảm bảo an ninh trật tự.

Trong thành phố. Lúc ra đúng là thấy Hà Nội nó êm ả lắm, bình thường, không có gì xảy ra đâu. Cái là mình mặc dù ở trên chiến trường nó xa trung ương, xa ngoài này, nhưng mà đúng ra miền Bắc thì đúng là thấy cái phong trào tình hình nói chung nó êm ả lắm, bình thường, không có gì.
Dân lúc bây giờ có thể.
Cho cán quân đội.
Và cho công an, không tiếc gì đâu.
Thế nhưng mà mình lại rất.
Thận trọng là mình phải ăn của mình.
Mình phải uống của mình.
Không thể nào là ăn uống.
Cho nó có đảo lộn sinh hoạt của dân.
Dữ ghê lắm.
Thì người ta lại càng kính phục. 62.

Ông Nguyễn Xuân Thảo cùng lớp lớp.
Đồng đội xung kích, sẵn sàng dấn thân vào.
Hiểm nguy, gian khổ vì sự bình yên.
Của thủ đô, trái tim thân yêu của Tổ quốc.
Chiến tranh đã lùi xa.
Giờ đây, Đại tá Nguyễn Xuân Thảo.
Cùng những người đồng đội của mình.
Chính là những nhân chứng lịch sử.
Đang chứng kiến những bước chuyển mình của thủ đô.
Của đất nước.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm.
62 năm ngày giải phóng thủ đô.
ngày mười tháng mười
Năm 1954, ngày mười tháng 10.
Vào chiều ngày 9 tháng 10.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp với Học viện Ngoại giao.
Tổ chức buổi giao lưu tác giả và bạn đọc.
Cuốn sách Vài ngón nghề ngoại giao.
Của nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Khoan.
Buổi giao lưu là một trong những hoạt động.
Tại Hà Nội.
Tại buổi giao lưu.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Khoan.
Tác giả cuốn sách Vài ngón nghề ngoại giao.
Đã chia sẻ những kỷ niệm khi còn làm.
Công tác đối ngoại của mình.
Ông cho biết người làm ngoại giao cần nắm rõ.
Kỹ năng quan trọng.
Đó là nghiên cứu, đàm phán, xử lý tình huống.
Ngoại giao đa phương, ngoại giao phục vụ.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Công tác thông tin báo chí, lễ tân ngoại giao.
Soạn thảo văn bản, văn kiện.
Nói trong ngoại giao.
Tác giả cũng cho biết cuốn sách Vài ngón nghề ngoại giao.
Là sản phẩm kết tinh.
Trí tuệ và tâm huyết.
Của cả một cuộc đời làm đối ngoại.
Hơn 60 năm của ông.
Cuốn sách đã ghi chép, đúc kết lại.
một cách tương đối có hệ thống các kỹ năng ngoại giao.
Dựa trên những dữ liệu.
Sách vở vốn có trong và ngoài nước.
Các hoạt động ngoại giao ở nước ta.
Và trên thế giới.
Sự quan sát và những trải nghiệm thực tế.
Của tác giả cũng như sự chia sẻ.
Của một số đồng nghiệp.
Cuốn sách là một tư liệu quý đặc biệt.
Cho những bạn trẻ đang theo học chuyên ngành ngoại giao.
Và vào sáng qua tại Hà Nội.
Nhà thơ Nguyễn Quang Thiều.
Nhóm nhân sĩ Hà Đông.
Và gia đình ông Trịnh Văn Sĩ.
Đã có buổi ra mắt cuốn sách.
Trong ngôi nhà của mẹ.
Do nhà xuất bản Trẻ ấn hành.
Cuốn sách dày hơn 300 trang.
Là tác phẩm ghi lại từ lời kể.
Của ông Trịnh Văn Sĩ.
Ở làng Đa Sĩ, Hoài Đức, Hà Nội.
Câu chuyện trong tác phẩm.
Chứa đựng thông điệp về kiếp người.
Lẽ sống và tình mẫu tử.
Đã phác họa chân dung người mẹ Tạ Thị Dung.
Một người phụ nữ nông dân suốt một đời khổ ải.
Đã sống trong đói rét, ốm đau, sợ hãi, bệnh tật.
Nhưng vẫn ngập tràn tình yêu thương.
Và luôn mơ ước một ngày mai tốt đẹp.
Cho những đứa con của mình.
Câu chuyện cũng đã minh chứng sự thiêng liêng lớn lao.
Của tình mẫu tử.
Sự thật về mối liên hệ tâm linh.
Giữa những người đã khuất và những người đang sống.
Sự thật về sức mạnh để con người vượt qua nỗi sợ hãi.
Về lòng biết ơn của con người.
Đối với con người.
Thưa quý vị, tại tỉnh Gia Lai.
Một vụ lâm tặc tấn công đe dọa lực lượng kiểm lâm.
Đang thi hành nhiệm vụ.
Đã xảy ra tại khu vực đội 12 công ty 79.
Xã Ia Chi, huyện Ia Gai, Gia Lai.
Được biết đây là một vụ vận chuyển gỗ lậu trái phép.
Với số lượng lớn trên địa bàn.
sáng ngày sáu tháng mười năm hai nghìn mười
Năm 2016, nhận được tin báo có một số đối tượng.
Vận chuyển lâm sản trái phép.
Tại khu vực đội 12, công ty 74.
Xã Ia Chia, huyện Ia Gai.
Ủy ban nhân dân huyện Ia Gai đã chỉ đạo.
Hạt kiểm lâm cùng công an huyện, đồn biên phòng Ia Chia.
Ubnd xã Ia Chia phối hợp bắt giữ.
Trong khi lực lượng chức năng.
Đang lập biên bản phương tiện, tang vật vi phạm.
Thì bất ngờ hơn 20 đối tượng lạ mặt.
Sử dụng xe ô tô lao thẳng vào lực lượng.
Đang làm nhiệm vụ để cướp lại tăng vật và phương tiện vi phạm.
Lực lượng biên phòng Ia Chia đã bắn chỉ thiên.
Nên các đối tượng đã bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Được 4 xe ô tô, một xe ben.
Và khoảng 50 mét khối gỗ các loại.
Từ nhóm 1 đến nhóm 7.
Sau khi sự việc xảy ra, nhà trưởng công an xã.
Đã bị các đối tượng lạ mặt đến đe dọa ngay trong đêm.
Hiện số gỗ trên đang được các ngành chức năng.
Thu giữ tại hạt kiểm lâm huyện Ia Gai.
Còn những chiếc xe ô tô ben chở gỗ.
Đang tạm giữ tại công an huyện Iagai.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, bạo lực gia đình là vấn đề.
Mang tính toàn cầu, để lại nhiều hậu quả.
Nghiêm trọng cho con người, nhất là.
Đối với phụ nữ, bạo lực gia đình.
Không chỉ gây hậu quả nghiêm trọng.
Về thể chất tâm lý cho bản thân người phụ nữ.
Mà còn với cả trẻ em, gia đình.
Toàn xã hội và đặc biệt.
Vi phạm nghiêm trọng các quyền của con người.
Và ở tại Việt Nam thì trong những năm qua.
Đảng và Nhà nước ta đã dành rất nhiều.
Sự quan tâm tới việc phòng chống bạo lực.
Gia đình và đã ban hành nhiều đạo luật.
Trực tiếp và gián tiếp liên quan.
Đến vấn đề này. Vâng, và cùng.
Với sự vào cuộc của các cấp, các ngành.
Thì tại nhiều địa phương những năm gần đây.
Cũng đã có nhiều mô hình tốt.
Giúp phòng chống bạo lực gia đình một cách có hiệu quả.
Và tại Bắc Giang, mô hình.
Địa chỉ tin cậy trên địa bàn tỉnh.
Đã thật sự trở thành nơi để hội viên.
Phụ nữ gặp gỡ và chia sẻ, thao gỡ.
Những mối bất hòa trong cuộc sống, góp phần.
Xây dựng gia đình hạnh phúc, giữ gìn an ninh.
Trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Và sau đây mời quý vị cùng đến với.
Phản ánh của nhóm phóng viên ANTV.
Cách đây hơn một năm.
Bạo lực gia đình đã xảy ra đối với.
Chị Trần Thị Ngọc và chồng là.
Anh Lê Văn Hiền, tiểu khu 2.
Thị trấn Neo, huyện Yên Dũng.
Do mâu thuẫn vợ chồng nên chị Ngọc.
Đã bị anh Hiền thường xuyên chửi bới.
Đe dọa. Đỉnh điểm của sự việc là.
vào tháng hai năm hai nghìn mười năm
Chị đã bị chồng đuổi đánh.
Khiến chị phải chạy trốn và nhờ đến.
Địa chỉ tin cậy thị trấn Neo.
Sau đó các thành viên trong mô hình.
Địa chỉ tin cậy mời anh Hiền và chị Ngọc.
Đến nhà văn hóa của tiểu khu để hòa giải.
Giải quyết việc mâu thuẫn gia đình.
Anh Hiền đã nhận lỗi.
Và hứa sẽ không vi phạm nữa.
Đến nay, anh chị sống hòa thuận.
Địa chỉ tin cậy là.
Nhờ phụ nữ mà.
Chúng em được quyền.
Em không quên được cái ngày hôm đấy.
Mà cũng là chồng em.
Bây giờ cũng đỡ rồi.
Và cũng thương mẹ con nhiều hơn.
Đó chỉ là một trong rất nhiều vụ việc.
Liên quan đến bạo lực gia đình.
Được các thành viên mô hình địa chỉ tin cậy.
Thị trấn Neo Yên Dũng tư vấn hòa giải.
Thành công. Với 10 thành viên.
Sau 2 năm hoạt động, mô hình.
Đã giúp nhiều chị em bị bạo hành.
Lúc khó khăn, tiếp nhận thông tin.
Và hòa giải thành công nhiều trường hợp.
Mâu thuẫn, bạo lực gia đình.
Từ một mô hình điểm ban đầu.
Đến nay, trên địa bàn thị trấn Neo.
Đã thành lập được 6 mô hình địa chỉ tin cậy.
Khi mà có những cặp vợ chồng.
Xảy ra va chạm.
Thì sẽ là báo.
Với những chân rết ngay từ bên dưới.
Sau đó là đến ban địa chỉ tin cậy.
Của chúng tôi sẽ về giải quyết.
Và tâm tư tình cảm.
Tuyên truyền vận động.
Trong 2 năm.
Đã vận động được.
Trên 9 cặp vợ chồng.
Vừa là mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu.
Vừa là vợ chồng và tình làng nghĩa xóm.
Thì đến nay là có 7 cặp đấy là sống.
Bây giờ là rất là đoàn tụ, rất là hạnh phúc.
Từ chỗ thành lập 10 mô hình điểm.
Với mục đích tư vấn.
Giải quyết mâu thuẫn bạo lực gia đình.
Trợ giúp nạn nhân bị bạo lực gia đình.
Bị buôn bán trở về.
Đến nay, toàn tỉnh Bắc Giang đã xây dựng được

Với hơn 3 thành viên tham gia.
Ở 217.

Các mô hình đã tư vấn, can thiệp.
Hỗ trợ kịp thời cho trên 100 nạn nhân.
Của những vụ bạo lực gia đình.
Không chỉ đơn thuần là nơi tạm lánh nạn.
Hòa giải, tư vấn.
Các địa chỉ tin cậy còn là cầu nối.
Giúp nạn nhân nắm được những kiến thức.
Về pháp luật để bảo vệ sự an toàn.
Của bản thân khi tính mạng bị đe dọa. Mâu thuẫn vợ chồng thì cũng đã được đối với các đồng chí là tư vấn rồi khuyên giải rất là tốt, từ đó có nhiều cặp vợ chồng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Phải giải, đó là nguồn lực đáp ứng được yêu cầu ngày càng tăng của giáo dục đại học khi ngân sách bị giới hạn. Và cuối cùng thì tự chủ đại học.
Là để nâng cao hơn chất lượng giáo dục đại học.
Khi những cảnh báo ngày càng cao.
Về tình trạng thất nghiệp.
Của tân cử nhân hay thạc sĩ ở nước ta.
Vâng, và câu chuyện tự chủ đại học.
Và những vấn đề cần giải quyết.
Trong mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Xin được bàn sâu hơn về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Quý 2 năm 2016.
Cả nước có hơn 1 triệu lao động.
Trong độ tuổi lao động bị thất nghiệp.
So với quý 1, thất nghiệp tăng.
Cả về số lượng và tỷ lệ.
Trong đó 418.200 người.
Có trình độ chuyên môn kỹ thuật bị thất nghiệp.
Cụ thể, có 191.300 người.
Có trình độ từ đại học trở lên.
Những con số khiến chúng ta không giật mình.
Nhưng nó khiến chúng ta đặt câu hỏi.
Tại sao tình trạng cử nhân, thạc sĩ thất nghiệp?
Ngày càng gia tăng.
Vì không có đủ việc làm cho họ.
Hay vì chất lượng lao động.
Không đáp ứng được yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Vấn đề này đã được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Nhấn mạnh trong một cuộc hội thảo.
Về tự chủ của các trường đại học gần đây.

Tại tỉnh Quảng Ninh mới đây, tất cả các phương tiện trên địa bàn nội thị thành phố Cẩm Phả.
Đồng loạt gia quân tuyên truyền, vận động, giải tỏa, cưỡng chế các hành vi vi phạm lấn chiếm.
Sử dụng lòng lề đường, vỉa hè trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số địa bàn trọng điểm của thành phố Cẩm Phả.
Cẩm Sơn là một trong những địa bàn có tình trạng người dân xây dựng mái che, mái vẩy.
Lấn chiếm vỉa hè kinh doanh diễn ra phức tạp ở Cẩm Phả.
Nhất là tại các khu vực chợ, các tuyến phố chính.
Ubnd phường Cẩm Sơn đã huy động máy móc, thiết bị và các lực lượng của phường.
Như công an, trật tự viên, bảo vệ dân phố.
Triển khai phương án xử lý vi phạm trật tự đô thị, đảm bảo trật tự công cộng.
Lực lượng của phường đã chia làm hai mũi.
Một lực lượng là chuyên đi tháo các cầu dẫn trên toàn bộ các tuyến phố, đường phố của phường.
Và một lực lượng khác nữa là.
Đi thực hiện việc lập lại trật tự đô thị, xử lý các vi phạm.
Lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của chính quyền các phường.
Các lực lượng nòng cốt đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Và một số tổ chức đoàn thể các phường ở thành phố Cẩm Phả.
Đã đồng loạt gia quân lập lại trật tự đô thị.
Đã tháo gỡ gần 100 liều bạt, hơn 60 mái che, mái vẩy.
Phạt hành chính 52 trường hợp.
Nhiều tuyến phố đã được trả lại cảnh quan văn minh an toàn. Và chúng tôi đã ra thông báo đối với tất cả các hộ mà có sử dụng vỉa hè trái phép, làm mái che mái bẩy không đúng quy định và ký cam kết với từng hộ để tổ chức thực hiện.
Cũng như các đô thị trọng điểm khác của tỉnh Quảng Ninh.
Thành phố Cẩm Phả từng nhiều lần ra quân.
Xử lý các hành vi vi phạm trật tự đô thị.
Tuy nhiên, không lâu sau mỗi đợt cao điểm.
Lại xảy ra tình trạng tái lấn chiếm.
Vì vậy, công tác kiểm tra xử lý cần được chính quyền.
Lực lượng chức năng thành phố duy trì thường xuyên.
Cùng với đó.
Các hộ dân, nhất là tại các tuyến phố, khu vực trọng điểm.
Cần nêu cao ý thức tự giác.
Không lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Chung tay giữ gìn mỹ quan đô thị.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.

trong chín tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Năm 2016 mà các trạm kiểm soát tải trọng trên các tuyến.